Quý vị khán giả đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Cảm ơn quý vị khán giả đã luôn quan tâm và đồng hành cùng Báo Sức khỏe và Đời sống trong thời gian qua.
Bằng những thông tin nhanh, chuẩn xác và thời sự, kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế tự tin gửi tới quý vị những thông tin mới nhất.
Nóng nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên.
Dẫn lời ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tp hcm.
Cung cấp một tín hiệu tích cực về tình hình dịch COVID-19 là số ca tử vong ngày 15 tháng 9 đã thấp nhất một tháng qua.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 160 ca tử vong do dịch trong ngày 15 tháng 9. Tính từ ngày 22 tháng.
Trước thời điểm thành phố thực hiện tăng cường giãn cách, ngày 22 tháng 8.
Số ca tử vong do covid mười chín tại thành phố là ba trăm.
Đến nay giảm còn 160, điều này cho thấy số tử vong được kéo giảm rõ rệt.
Bằng thời điểm đầu tháng 8 ở mức 160 170 ca mỗi ngày.
Nguồn trên dẫn lời ông Hải nói.
Phó ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tp hcm cho biết thêm.
Trong ngày 15 tháng 9, hơn 2.500 bệnh nhân COVID-19 xuất viện.
Thành phố đang điều trị cho hơn 41.000 bệnh nhân, trong đó gần 3.000 trẻ em dưới 16 tuổi.
hai năm trăm bốn mươi bốn bệnh nhân nặng đang phải thở máy
Và 22 bệnh nhân phải can thiệp ECMO.
Về tiêm vaccine, tổng số mũi đã tiêm đến ngày 15 tháng 9 là 8,45 triệu.
Trong đó gần 6,7 triệu đã tiêm mũi 1 và hơn 1,7 triệu người đã tiêm đủ mũi 2.
Cũng tại họp báo, báo chí đặt vấn đề về việc Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua hơn 3 tuần tăng cường.
Các biện pháp giãn cách xã hội từ 23 tháng 8 đến 15 tháng 9, nhưng số ca nhiễm vẫn ở mức cao.
Trả lời vấn đề này, ông Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Số ca nhiễm vẫn cao vì thời gian qua, thành phố thực hiện chiến dịch thần tốc xét nghiệm.
Hiện giao động 4.000 đến 6.000 ca mỗi ngày.
Nhiều vùng nguy cơ đã xét nghiệm tới 7 8 vòng, có nơi 4 vòng xét nghiệm.
Kể cả vùng xanh cũng xét nghiệm ít nhất 3 vòng.
Dù số ca nhiễm vẫn cao, nhưng tín hiệu tốt là tỷ lệ nhiễm giảm đáng kể.
Cụ thể đợt 1 từ 23 tháng 8 đến 27 tháng 8, tỷ lệ dương tính vùng đỏ cam là 3,6.
Đến đợt 2 còn 2,7% và sau khi kết thúc đợt 3 thì còn 1,1.
Tức là dù số tuyệt đối lớn nhưng tỷ lệ giảm rất đáng kể, dẫn lời ông Nam nói.
Những con số về ca nhiễm sẽ chưa thể giảm mạnh ngay.
Vì thời gian tới, thành phố vẫn áp dụng biện pháp tiếp tục rà soát.
Xét nghiệm tối thiểu 2 đến 3 vòng tại vùng nguy cơ nhằm bóc tách hoàn toàn F khỏi cộng đồng.
Tại cuộc làm việc, Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Qua 3 tuần thực hiện giãn cách tăng cường, các quận huyện thành phố Thủ Đức đã từng bước mở rộng vùng xanh.
Thu hẹp vùng đỏ đạt kết quả tốt.
Qua các đợt xét nghiệm, tỷ lệ ca nhiễm giảm dần ở các vùng đỏ, vùng cam.
Công tác thu dung điều trị F, tỷ lệ cấp cứu tử vong giảm rõ nét.
Thành phố đã tập trung tiêm vaccine mũi 1 đạt 92% đối tượng theo quy định của Bộ Y tế, mũi 2 đạt 24%.
Thời gian đó, tp hcm sẽ dồn lực xét nghiệm, xử lý rứt điểm từng vùng đỏ.
Thành phố mong muốn có thêm nguồn vaccine để tiêm mũi 2 cho người dân.
Thành phố cũng sẽ điều chỉnh các lực lượng chống dịch chi viện cho địa bàn.
Chuẩn bị kế hoạch mở lại, phục hồi các hoạt động kinh tế.
Cùng với nỗ lực chủ động của địa phương, lãnh đạo tp hcm cũng đề nghị tiếp tục được phân bổ thêm vaccine, thuốc điều trị.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cho biết, phương châm của thành phố trong tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9 là triệt để nghiêm ngặt, quyết liệt, hiệu quả từng biện pháp phòng chống dịch trên từng địa bàn cụ thể.
Càng phân nhỏ ra càng cụ thể thì xử lý triệt để hiệu quả hơn, ông Nguyễn Văn Nên nói.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá thời gian qua, các lực lượng chống dịch, nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp giãn cách tăng cường.
Tăng tốc xét nghiệm, đẩy mạnh tiêm vaccine, bảo đảm an sinh xã hội, trợ giúp y tế tại chỗ cho người dân.
Thành phố đã đạt được những kết quả ban đầu tích cực.
Công tác chống dịch của tp hcm đã đi được những bước rất dài và sẽ còn một giai đoạn nữa, tính bằng tuần, để tiến tới kiểm soát được dịch bệnh.
Phó Thủ tướng đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh vẽ lại bản đồ đánh giá nguy cơ dịch bệnh đến tận tổ dân phố, khu phố và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch tương ứng.
Chứ không phải là vẽ theo tổ lại thực hiện theo phường.
Theo Phó Thủ tướng, thời gian tới Tp hcm phải tiếp tục củng cố các kết quả đã đạt được, cố gắng kiểm soát tốt dịch bệnh.
Dần mở lại các hoạt động để quay lại trạng thái bình thường mới trên tinh thần mở lại từng bước, chắc chắn, an toàn.
Dứt khoát không được mở lại các hoạt động mà không an toàn, nhưng nếu an toàn rồi mà không mở lại thì rất lãng phí công sức, nguồn lực chống dịch.
Những quy định của trung ương dành cho cả nước nên khi thành phố vận dụng được, không trái với hướng dẫn thì tích cực làm.
Những điểm chưa phù hợp thì kiến nghị sửa đổi, điều chỉnh chính thức, Phó Thủ tướng nói.
Phó Thủ tướng giao tổ công tác làm việc với Bộ Y tế để phân bổ thêm vaccine.
Nhằm giúp tp hcm sớm đạt mục tiêu cơ bản, tiêm cho 100% đối tượng theo quy định của Bộ Y tế.
Có vùng xanh, người dân cũng được tiêm đủ vaccine là hai điểm rất cơ bản để mở lại các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Nếu củng cố được vùng xanh, chắc chắn thành phố cần xem xét theo địa bàn để mở lại hoạt động đời sống kinh tế.
Thay vì giới hạn trong một số ngành nghề loại hình, Phó Thủ tướng nói.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp hcm cho biết.
Thành phố sẽ tập trung xét nghiệm để bảo vệ, mở rộng vùng xanh, mở lại các hoạt động trong vùng xanh.
Thành phố đã bàn rất kỹ phương án mở lại hoạt động các khu công nghiệp, khu chế xuất theo hướng đảm bảo nhà máy xanh, nơi cư trú xanh, công nhân xanh.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ nới lỏng giãn cách theo 3 giai đoạn, từ ngày 16 đến ngày 30 tháng 9, mùng 1 đến 31.

Trong giai đoạn trước mắt từ 16 tháng 9 đến 30 tháng 9, thành phố sẽ thí điểm nới lỏng giãn cách, thí điểm triển khai thẻ xanh COVID và bao phủ vaccine đến từng người dân.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì buổi họp về công tác phòng chống dịch COVID-19 với Thành ủy.
Ubnd tp Hcm. Tham dự có ông Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế và các thành viên bộ phận thường trực đặc biệt Bộ Y tế tại tp Hcm.
Theo kế hoạch về công tác phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh, từ sau ngày 15 tháng 9, thành phố sẽ từng bước nới lỏng giãn cách, ưu tiên mở cửa một số ngành hàng, lĩnh vực cần thiết theo lộ trình.
Cụ thể, giai đoạn từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10, thành phố sẽ nới lỏng giãn cách xã hội, từng bước triển khai các hoạt động sản xuất kinh doanh, phục hồi kinh tế.
Ổn định đời sống nhân dân trong điều kiện an toàn, hiệu quả theo đánh giá mức độ nguy cơ và tỷ lệ tiêm vaccine.
Giai đoạn từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 15 tháng 1 năm 2022, thành phố tiếp tục nới lỏng giãn cách xã hội, triển khai các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phục hồi kinh tế, ổn định đời sống nhân dân trong điều kiện an toàn, hiệu quả và phấn đấu đưa thành phố hoạt động ở trạng thái bình thường mới sau ngày 15 tháng 1 năm 2021.
Tuy nhiên trước mắt, từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9, thành phố sẽ thí điểm nới lỏng giãn cách xã hội, ưu tiên mở một số lĩnh vực theo lộ trình mở cửa lại hoạt động kinh tế với các địa.
Phương đã cơ bản kiểm soát dịch như huyện Củ Chi, Cần Giờ, quận 7 với mức độ nới lỏng mở cửa từng địa bàn xã phường thị trấn.
Các địa phương còn lại tiếp tục thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thành phố sẽ xây dựng và ban hành bộ tiêu chí an toàn trong phòng chống dịch của từng ngành, lĩnh vực để từng bước khôi phục lại hoạt động sản xuất kinh doanh nhưng vẫn đảm bảo phòng ngừa, kiểm soát dịch.
Đặc biệt, nghiên cứu từng bước triển khai thí điểm thẻ xanh COVID với nhiều cấp độ và điều kiện riêng, thành phố cũng đảm bảo tiêm chủng vaccine mũi 1 cho 100% người dân trên 18 tuổi và tiêm mũi 2 cho 100% người dân đã tiêm mũi 1 tới hạn lịch tiêm mũi 2, ưu tiên lực lượng tuyến đầu, người có nguy cơ cao, đồng thời đảm bảo 100% F0 quản lý tại nhà được theo dõi tình hình sức khỏe, khai báo y tế mỗi ngày, chuẩn bị 200.000 túi thuốc, túi thuốc AB và các cơ số thuốc kháng virus.

Trong đó quan trọng nhất là tiêm chủng vaccine đã bao phủ 93% mũi 1 và gần 25% mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Số ca tử vong giảm dần, số ca mắc mới giảm dần nhưng chưa ổn định, tình hình tổ chức các tầng bệnh viện điều trị có chiều hướng tốt hơn.
Đặc biệt, thành phố đã hoàn thiện mô hình tháp 3 tầng điều trị với 10 bệnh viện, trung tâm hồi sức cấp cứu với quy mô gần 4.600 giường hồi sức và 83 bệnh viện tầng 3 với 60.400 giường bệnh.
Hiện thành phố chưa đạt đủ chỉ tiêu để khẳng định đã kiểm soát được dịch theo quyết định số 3979 của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, nếu căn cứ theo tiêu chí của Tổ chức Y tế Thế giới WHO về mức độ lây lan dịch bệnh, với việc thực hiện giãn cách xã hội, tăng cường độ bao phủ vaccine.
Triển khai thí điểm mô hình chăm sóc F0 tại nhà, thì tình hình dịch bệnh tại thành phố hiện đang ở mức 4, mức độ lây lan cao nhất đã bắt đầu có những tín hiệu lạc quan về số ca nhập viện, số ca tử vong cũng có xu hướng giảm dần.
Do đó, dự báo sau 15 tháng 9, tình hình dịch bệnh tại thành phố sẽ chuyển dần sang mức độ 3. Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.